Vâng thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 đã ảnh hưởng không nhỏ đến mọi mặt đời sống.
Và trong đó thì hoạt động tiếp nhận máu cũng chịu tác động không nhỏ.
Và để góp phần duy trì lượng máu tại các cơ sở y tế, đồng thời kịp thời giúp đỡ những trường hợp khẩn cấp.
Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện.
Đây cũng là một trong những hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thủ đô lá chắn phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, chung sức vì cộng đồng.
2 tháng trước, bà Lê Thị Hà, 72 tuổi, bị tai nạn giao thông nghiêm trọng, nhập viện điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Việt Đức.
Ngày 22 tháng 9, bà Hà phải mổ lần thứ hai, tuy nhiên trữ lượng máu của Bệnh viện Việt Đức không còn đủ.
Nhận được thông tin, ngay chiều cùng ngày, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã liên hệ tới bệnh viện.
Hiến máu cho bà Lê Thị Hà kịp thời tiến hành ca mổ.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp đã được giúp đỡ bởi câu lạc bộ phản ứng nhanh, hiến máu tình nguyện thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Việc thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô.
Cũng đánh dấu một cái bước phát triển mới của phong trào hiến máu tình nguyện trong toàn công thành phố.
Với cái kỳ vọng của chúng tôi đó là không chỉ cùng với cộng đồng để lan tỏa những cái giá trị nhân văn tích cực.
Mà còn muốn thể hiện.
Cái thông điệp mạnh mẽ của lực lượng công an thành phố đó là tinh thần tận tụy, hết lòng phục vụ nhân dân.
Đây là lần thứ ba Trung úy Lương Thị Thu tham gia hiến máu.
Nhận thấy trong thời điểm dịch bệnh, lượng máu khan hiếm, Trung úy Lương Thị Thu cùng các đồng chí đồng đội.
Đã đăng ký trở thành thành viên của câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện.
Được triển khai từ tháng 6 năm 2021 với 65 câu lạc bộ trực thuộc cấp cơ sở và hơn 5.600 thành viên.
Câu lạc bộ đã tổ chức huy động nhiều lượt đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ đến trực tiếp cơ sở y tế.
Hiến máu hỗ trợ những bệnh nhân đang trong tình trạng nguy hiểm đối với tính mạng. Mình cảm thấy rằng rất vui vì mình có thể giúp góp một cái phần nhỏ bé của mình để cứu giúp được những người bệnh nhân đang cần máu. Thực ra là mình cũng muốn chia sẻ cái hành động của mình và để cho tất cả mọi người có thể tham gia cùng.
Với lời nhắn gửi, nhân dân hay các trường hợp trong lực lượng công an nhân dân khi phải cấp cứu tại các bệnh viện ở Hà Nội.
Gặp khó khăn về nguồn máu, có thể liên hệ với thanh niên công an thủ đô qua fanpage Tuổi trẻ Công an Thủ đô để được hỗ trợ kịp thời nhất.
Đã có nhiều bệnh nhân vượt qua cơn hoạn nạn bởi những giọt máu đào đến từ các cán bộ chiến sĩ.
Và trên hết là từ tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ công an nhân dân.
Lực lượng người hiến máu dự bị hoặc là câu lạc bộ hiến máu phản ứng nhanh rất quan trọng.
Bởi vì khi mà những bệnh nhân đang cần cấp cứu mà chúng ta không có lượng máu dự trữ.
Thì có thể huy động lực lượng này tham gia hiến máu trong tình trạng khẩn cấp.
Đặc biệt là đối với những thành phố lớn thì những câu lạc bộ này phải có cái mô hình hoạt động như là những người hiến máu thường xuyên.
Là nguồn máu sống dự trữ sẵn và có thể được xét nghiệm các nhóm máu sâu hơn.
Tôi nghĩ rằng cái ra mắt cái câu lạc bộ phản ứng nhanh của Công an Hà Nội.
Đây là một cái rất là kịp thời và đáp ứng được cái nhu cầu của máu cho cấp cứu và điều trị.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang có những diễn biến rất phức tạp như hiện nay, thì phong trào hiến máu của lực lượng công an càng thêm ý nghĩa, góp phần chia sẻ những.

đồng thời hơi dậy truyền thống tình yêu thương con người trong lòng mỗi cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên công an đối với cộng đồng